Nhằm tăng cường thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch và bảo đảm lưu thông.
Cung ứng đầy đủ hàng hóa thiết yếu, đáp ứng kịp thời nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương tp Hcm vừa đề nghị ngành y tế ưu tiên xét nghiệm tầm soát diện rộng COVID-19.
Tại các chợ đầu mối của thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh có 3 chợ đầu mối là Thủ Đức, Bình Điền và Hóc Môn.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, các chợ đầu mối với đặc điểm tập trung đông người.
Hoạt động giao dịch và lịch trình đi lại rất phức tạp và có nguy cơ lây nhiễm cao.
Tại các chợ đầu mối, hàng đêm có hàng nghìn tấn hàng nông sản và lượng phương tiện từ các tỉnh đổ về.
Trong đó có cả hàng hóa và người xe từ vùng dịch.
Trường hợp phát sinh ca bệnh tại chợ đầu mối sẽ làm tăng nguy cơ bùng phát dịch covid mười chín trong cộng đồng.
Với tốc độ lây lan nhanh chóng, rộng và khó truy vết.
Do vậy, Sở Công Thương đề nghị ưu tiên xét nghiệm tầm soát diện rộng COVID-19.
Đối với cán bộ công nhân viên, thương nhân, người lao động đang làm việc.
Hoạt động tại ba chợ đầu mối để kịp thời sàng lọc, phát hiện, phòng ngừa và ngăn chặn kịp thời.